Bộ lại hỗ trợ. Gia Khánh từng nói, quan viên trong thiên hạ đều từ.

Bằng tài năng và đức độ của mình, Lưu Dung đã trở thành nhà chính trị, nhà văn hóa được hậu thế đời đời ngưỡng mộ. Thế nhưng đời sống riêng tư của ông cho tới nay vẫn ẩn chứa nhiều bí mật. Gia phả của Lưu Gia ghi lại, Lưu Dung từng thành thân với một người tên.
Còn trong cuốn Nghệ Chu Song Tiếp có ghi, Gia Thành chỉ Lưu Dung, có nhiếp phu nhân Hoàng Thị là người gốc Gia Hưng.
Một số nguồn sử liệu thậm chí khẳng định, bên cạnh một chính thất, trong Lưu Phủ năm xưa còn có tới ba người thiếp.
Trong cuốn Thư Lâm Kỷ Sự, Mã Tông Hoắc từng viết: Thạch Am, tên hiệu của Lưu Dung, có ba người thiếp, đều có thể thay ông chấp bút.
Cũng có học giả khẳng định ở tuổi 50, vì không có con trai nên Lưu Dung còn cưới thêm mấy tiểu thiếp với hy vọng sinh được người nối dõi.
Trong Thanh Sử Cảo, phần Lưu Dung truyện không hề ghi chép về con trai của Lưu Dung.
Về sự khuyết thiếu trong ghi chép này, các nhà sử học đặt ra ba giả thuyết.
Một là con trai của ông thiếu xuất sắc, không đáng lưu danh sử sách.
Hai là vì Lưu Dung quá xuất chúng, nên sử sách dành phần lớn nội dung để ca ngợi ông, thay vì nói về đời sống riêng tư.
Ba là vì ông vốn không có con ruột, do đó việc không có tư liệu cũng là điều dễ hiểu.
Việc khảo cứu một số tài liệu cũng cho thấy Lưu Dung chỉ có con trai nuôi chứ không có con trai ruột.
Thậm chí ngay cả con gái ruột cũng không có.
Về con nuôi của ông, ghi chép lịch sử cũng có nhiều bất đồng.
Một số tài liệu ghi rằng con nuôi của Lưu Dung tên là Lưu Tích Bằng, đảm nhiệm chức huyện lệnh.
Nguồn tư liệu khác lại khẳng định Lưu Hoàng mới là người thừa tự của Lưu Dung.
Làm quan đến chức thượng thư trong triều.